Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự lễ kỷ niệm 40 năm thành lập Trường Đại học Kinh tế Tp Hcm.
Ngày 27 tháng 10 năm 1976, 27 tháng 10 năm 2016, cùng dự có đồng chí Lê Thanh Hải.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Phùng Xuân Nhạ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo và đông đảo các thế hệ cán bộ.
Giảng viên, sinh viên nhà trường.
Được thành lập trên cơ sở của Đại học Luật khoa Sài Gòn, thuộc Viện Đại học Sài Gòn với 5 chuyên ngành đào tạo.
Trải qua 40 năm thành lập, đổi mới và phát triển, trường Đại học Kinh tế Tp Hcm đã có 50 chuyên ngành đào tạo.
Luôn hướng đến thực hiện xuất sắc và toàn diện nhiệm vụ đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Phục vụ công cuộc đổi mới, hội nhập và phát triển của đất nước.
Đến nay, nhà trường có 9 giáo sư, 52 phó giáo sư, 180 tiến sĩ, 378 thạc sĩ.
Nhà trường đã đào tạo được hơn 217.000 cử nhân kinh tế, 10.000 thạc sĩ và 354 tiến sĩ.
Chiến lược phát triển của nhà trường giai đoạn 2016-2021 đã trở thành đại học vùng có uy tín hàng đầu.
Trong lĩnh vực đào tạo, nghiên cứu và tư vấn khoa học kinh tế tài chính, kinh doanh, quản lý, luật.
Ngoại ngữ, công nghệ ở Việt Nam tiến tới khu vực Đông Nam Á và châu Á.
Học tập và trưởng thành từ mái trường này đã có nhiều sinh viên đã và đang giữ nhiều trọng trách của Đảng.
Nhà nước, của Bộ.
Ngành trung ương, các địa phương và nhiều nhà nghiên cứu hoạch định các chính sách về phát triển kinh tế.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã ghi nhận và biểu dương những thành tích của thầy và trò nhà trường.
Đã đạt được trong 40 năm qua, góp phần đắc lực vào sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa của đất nước.
Với những thành tích lớn lao đó, Đảng và Nhà nước đã trao tặng cho nhà trường danh hiệu Anh hùng lao động trong thời kỳ đổi mới.
Huân chương độc lập, huân chương lao động và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Để đáp ứng được yêu cầu và nhiệm vụ của đất nước trong thời kỳ mới, Chủ tịch nước yêu cầu nhà trường không ngừng phát huy những thành tích đã đạt được.
Tiếp tục nghiên cứu, đổi mới phương pháp giảng dạy, mở rộng quy mô đào tạo, đặc biệt là đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Chú trọng liên doanh, liên kết với các trường đại học hàng đầu trên thế giới, xây dựng nhà trường trở thành trung tâm nghiên cứu.
Ứng phó với biến đổi khí hậu toàn cầu, hội nhập quốc tế và đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của xã hội. Chú trọng đào tạo và bồi dưỡng đạo đức.
Nhân cách cho sinh viên, học tập và làm theo tấm gương đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh bằng những việc làm và hành động cụ thể như chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh.
Vì cộng đồng, vì an ninh xã hội. Chăm lo công tác xây dựng Đảng, đặc biệt là phải thực hiện tốt nghị quyết Đại hội toàn quốc lần thứ 12 của Đảng và những điều đảng viên không được làm.
Nhân dịp này, Trường Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh đã vinh dự đón nhận cờ thi đua xuất sắc năm 2016 của Chính phủ và cờ truyền thống của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.